Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã hội kiến nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Tại Hoàng cung, thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Đây là sự kiện đặc biệt nằm trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Và tham dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 23 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn cấp cao Việt Nam, đồng thời làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Tình hữu nghị truyền thống của nhân dân hai nước.
Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng truyền lời thăm hỏi ân cần.
Và chúc sức khỏe của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Nhấn mạnh chuyến thăm cấp nhà nước lần đầu tiên tới Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu.
Vào tháng 3 vừa qua là một dấu mốc quan trọng mang tính biểu tượng trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, ủng hộ của nhà vua.
Hoàng hậu và Hoàng gia Nhật Bản dành cho Việt Nam và quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Thủ tướng khẳng định chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn dành ưu tiên cao cho quan hệ hợp tác với Nhật Bản.
Sẽ làm hết sức mình đưa quan hệ giữa hai nước phát triển ngày càng mạnh mẽ, toàn diện và sâu rộng hơn nữa.
Phù hợp với lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng mời các thành viên Hoàng gia Nhật Bản thăm Việt Nam dịp kỷ niệm 45 năm.
ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản vào năm hai nghìn hai mươi.
Nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân tại Tokyo.
Nhà vua mong muốn hai nước Việt Nam và Nhật Bản ngày càng thắt chặt các mối quan hệ liên kết gắn bó.
Tăng cường giao lưu nhân dân, nhất là trong bối cảnh hai nước sẽ kỷ niệm 45 năm ngày thành lập quan hệ ngoại giao trong năm 2019.